Tốt, được các cấp lãnh đạo và nhân dân ngợi khen, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp người công an nhân dân. Tại hội nghị, dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ, đại diện lãnh đạo các đơn vị công an các địa phương đã tham luận về các vấn đề có liên quan đến công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm kinh tế, tham nhũng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm giết người, tội phạm xâm phạm sở hữu, công tác kiểm tra phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện và các giải pháp phòng cháy chữa cháy trong các cơ sở này.
Phát biểu sau phiên tham luận, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã có những chỉ đạo trực tiếp trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu tổng rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, kiểm tra với cả những cơ sở đang xin tạm dừng hoạt động, kiên quyết rút giấy phép an ninh trật tự, kiến nghị rút giấy phép đối với các cơ sở không đủ điều kiện, không có ngoại lệ.
Phát biểu kết luận hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương, chúc mừng những thành tích, chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong 9 tháng qua.